Cảnh sát Honduras cho biết ít nhất 41 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo loạn xảy ra vào ngày hôm qua.
Giữa những băng nhóm đối địch tại một nhà tù dành cho phạm nhân nữ ở Tambara.
Cách thủ đô Tegucigalpa của nước này 25 km về phía bắc.
Bạo loạn xảy ra tại nhà tù Centro Femenino de Adaptación Social hiện đang giam giữ khoảng 900 tù nhân.
Nhận định ban đầu cho thấy hầu hết những người thiệt mạng là do bị bỏng nặng hoặc trúng đạn.
Hiện chưa rõ tất cả những người thiệt mạng có phải là tù nhân hay không.
Cơ quan chức năng cho biết các thành viên của một băng nhóm đã lao vào phòng giam của nhóm đối địch.
Sau đó phóng hỏa khiến khu vực này bị phá hủy hoàn toàn.
Bộ An ninh Honduras cam kết sẽ có phản ứng cứng rắn với tình trạng bạo loạn nhà tù.
Đồng thời ban bố tình trạng khẩn cấp, triển khai ngay lực lượng cứu hỏa, cảnh sát và quân đội để xử lý vụ việc.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Mỹ.
Theo lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden và đệ nhất phu nhân Jill Biden.
Chuyến thăm được nhận định là bước ngoặt cho quan hệ ngoại giao song phương.
Với việc hợp tác sâu rộng hơn trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng và chia sẻ công nghệ cao.
Thủ tướng Ấn Độ Modi đã hạ cánh ở New York vào chiều thứ Ba theo giờ địa phương.
Nơi ông sẽ tham dự kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga 21 tháng 6 tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Sau đó ông sẽ tới Washington để hội đàm với Tổng thống Joe Biden.
Dự kiến Thủ tướng Modi sẽ phát biểu tại một cuộc họp chung của Quốc hội Mỹ.
Ngoài ra, ông cũng có cuộc gặp với các doanh nhân Mỹ cũng như các CEO Mỹ gốc Ấn.
Để thảo luận nâng cao các cơ hội đầu tư và xây dựng chuỗi cung ứng toàn cầu bền vững.
Chuyến thăm dự kiến sẽ chứng kiến hai nước mở rộng hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng và công nghệ cao.
Với việc Ấn Độ có thể được tiếp cận với các công nghệ quan trọng của Mỹ.
Mà nước này hiếm khi chia sẻ với các quốc gia không phải đồng minh.
Đây cũng là cuộc tiếp cấp nhà nước thứ ba trong nhiệm kỳ của Tổng thống Joe Biden.
Và là chuyến thăm thứ ba của một nhà lãnh đạo Ấn Độ tới Mỹ.
Cho thấy mối quan hệ ngày càng chặt chẽ giữa Washington và New Delhi.
Thẩm phán liên bang ở Florida Aileen Cannon đã ấn định ngày 14 tháng 8 tới.
Bắt đầu phiên tòa xét xử cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump liên quan cáo buộc cố ý cất giữ tài liệu mật của chính phủ.
Và cản trở công lý khi tìm cách che giấu tài liệu khỏi các nhà điều tra.
Tuy vậy, giới chuyên gia pháp lý cho rằng tính phức tạp trong việc xử lý các bằng chứng mật.
Những động thái từ phía đội luật sư của ông Trump trước phiên tòa và cách quản lý thời gian của thẩm phán.
Có thể khiến việc xét xử bị trì hoãn.
Quyết định mới nhất được đưa ra sau khi thẩm phán Prudrehas vào hôm 19 tháng 6.
Ra lệnh đội luật sư của ông Trump không được công bố các bằng chứng trong tài liệu mật cho truyền thông hoặc công chúng.
Thẩm phán cũng ra điều kiện nghiêm ngặt liên quan đến việc tiếp cận của cựu tổng thống đối với các tài liệu đó.
Tuần trước, thì ông Trump đã trình diện tại tòa án liên bang ở thành phố Miami, bang Florida để nghe đọc cáo trạng.
Sau đó ông tuyên bố không nhận tội.
Bất kể đang bị truy tố hình sự trong hai vụ việc khác nhau.
Các cuộc thăm dò dư luận cho thấy là ông Trump vẫn duy trì vị trí dẫn đầu.
Trong cuộc đua trở thành đại diện của Đảng Cộng hòa tranh cử tổng thống vào năm hai nghìn.
Và trong một diễn biến khác thì ông Hunter Biden, con trai của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã đồng ý một thỏa thuận nhận tội với văn phòng công tố bang Delaware.
Liên quan đến hai tội danh trốn thuế và sở hữu súng bất hợp pháp.
Qua đó chấm dứt cuộc điều tra kéo dài suốt 5 năm qua đối với ông này.
Theo các công tố viên, ông Hunter, 53 tuổi, đã nhận hai tội danh.
Không nộp thuế thu nhập liên bang và sở hữu súng bất hợp pháp dù từng sử dụng ma túy.
Tuy nhiên, thỏa thuận nhận tội này vẫn cần được thẩm phán liên bang chấp thuận.
Theo cáo trạng, ông Hunter Biden là một luật sư và nhà vận động hành lang.
Đã không kê khai thuế đúng hạn khi có được khoản thu nhập hơn 1,5 triệu đô la Mỹ.
trong năm hai nghìn mười bảy và hai nghìn mười chín
Trong cả 2 năm này, ông Hunter Biden đã nợ hơn 100.000 đô la Mỹ tiền thuế phát sinh.
Từ những khoản thu nhập trên.
Mỗi tội danh có thể chịu án tù 12 tháng và khoản phạt lên tới 100.000 đô la Mỹ.
Hoặc gấp đôi số tiền mà ông Biden kiếm được khi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, theo truyền thông Mỹ, ông Hunter Biden có thể sẽ không phải đối mặt.
Với bất cứ án tù nào và chỉ phải chịu án treo.
Liên quan cáo buộc sở hữu súng bất hợp pháp, ông Hunter Biden sẽ không bị truy tố.
Nhưng sẽ phải tham gia một chương trình bao gồm cải tạo và phục hồi.
Bộ Môi trường Ukraine mới đây đã thông báo vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka ước tính.
Gây ra thiệt hại khoảng 1,2 tỷ euro, tức là hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời cảnh báo lũ lụt có thể khiến nhiều bom mìn gài tại khu vực này.
Đổ xuống bờ biển của các nước châu Âu khác.
Và hiện giới chuyên môn vẫn đang tiếp tục đánh giá thiệt hại của vụ việc này.
Đập thủy điện Kakhovka trên sông Dnipro ở Kherson bị vỡ vào hôm 6 tháng 6 vừa qua.
Và cho đến nay đã khiến hơn 50 người thiệt mạng, phá hủy nhiều nhà cửa cũng như đất canh tác.
Khoảng 1 triệu người không có nước sạch sau khi thể tích của hồ chứa Kakhovka giảm 3 phần tư.
Hiện các nước Liên minh châu Âu đang phối hợp cung cấp khẩn cấp thuyền, nơi trú ẩn.
Vật dụng ngăn nước, thiết bị y tế và máy lọc nước tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Nga và Ukraine đổ lỗi cho nhau về vụ vỡ đập, còn cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế cảnh báo.
Vụ việc có thể dẫn đến những hệ lụy nghiêm trọng liên quan vấn đề an toàn.
Và tình hình an ninh tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, hiện có đến hơn 500.000 người đã phải ra nước ngoài.
Lánh nạn do tình hình xung đột ở Sudan, trong khi khoảng 2 triệu người khác buộc phải di tản trong nước.
Phát biểu họp báo nhân ngày quốc tế người tị nạn, người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Filippo Grandi cho hay số người tị nạn từ Sudan tìm nơi nương náu tại các quốc gia láng giềng.
Đã vượt mốc nửa triệu người kể từ khi xung đột bùng phát hồi giữa tháng 4 tại quốc gia Bắc Phi.
Theo ông Grandi, nếu xung đột không chấm dứt, làn sóng di cư sẽ vẫn tiếp diễn.
Trong hơn 2 tháng qua, giao tranh giữa các phe phái đối địch ở Sudan.
Đã khiến hơn 2.000 người thiệt mạng và 2,5 triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Cũng như châm ngòi cho một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn.
Tại hội nghị các nhà tài trợ tại Geneva, Thụy Sĩ hôm 19 tháng 6, cộng đồng quốc tế đã cam kết viện trợ một.
Tỷ đô la Mỹ để giải quyết khủng hoảng nhân đạo ở Sudan và giúp các nước láng giềng tiếp nhận.
Những người chạy trốn khỏi xung đột.
Chính phủ Ấn Độ sẽ nỗ lực giảm thiểu các trường hợp tử vong do nhiệt độ tăng cao.
Sau khi ghi nhận báo cáo về nhiều ca tử vong do đợt nắng nóng gay gắt xảy ra trong tuần này.
Chính phủ Ấn Độ đã có cuộc họp bàn về việc giải quyết các vấn đề phát sinh từ nắng nóng trên khắp đất nước.
Cũng như công tác chuẩn bị sẵn sàng ứng phó để đảm bảo sức khỏe cộng đồng.
Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ đã được chỉ đạo lập các kế hoạch ngắn hạn và dài hạn.
Để ngăn chặn các ca tử vong do nắng nóng trong thời gian tới.
Các nhóm y tế cũng được cử tới hai bang bị ảnh hưởng nặng nề nhất là Uttar Pradesh và Bihar.
Với nhiệt độ một số khu vực lên tới 46 độ C trong tuần này.
Nắng nóng đã khiến gần 170 người tại hai bang thiệt mạng và gần 400 người phải nhập viện.
Giới khoa học cảnh báo những đợt nắng nóng đang trở nên khắc nghiệt hơn.
Và diễn ra với tần suất thường xuyên hơn trên khắp khu vực Nam Á do hậu quả của biến đổi khí hậu.
Chính phủ Hàn Quốc thông báo sẽ tiến hành kiểm tra khẩn cấp nồng độ phóng xạ trong nước biển.
Tại 20 bãi biển chính của nước này.
Trước khi các bãi biển mở cửa cho khách du lịch vào mùa hè năm nay.
Động thái này nhằm loại bỏ những mối quan ngại trước việc Nhật Bản sẽ triển khai kế hoạch.
Xả nước thải nhiễm phóng xạ đã qua xử lý từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi ra biển.
Bãi biển nói trên có bãi biển Hamdeok trên đảo Jeju và bãi biển Chongpo.
Thuộc thành phố Duyên Hải, Cang Nưng, miền đông của Hàn Quốc.
Sau khi có kết quả kiểm tra nước biển tại 20 bãi biển nói trên.
Chính phủ sẽ vẫn tiếp tục công tác kiểm tra hàng tuần sau khi Nhật Bản thực hiện kế hoạch xả nước thải.
Nhiễm phóng xạ. Mục đích là đảm bảo an toàn cho người dân trong nước và du khách nước ngoài.
Trong mùa du lịch hè năm nay.
Nhật Bản có kế hoạch xả nước thải nhiễm xạ đã qua xử lý của nhà máy Fukushima Daiichi ra biển.
Từ mùa hè năm nay. Hiện tại, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đang tiến hành kiểm chứng.
Kế hoạch này của Tokyo căn cứ theo thỏa thuận quốc tế.
Là một đảo quốc nhỏ, hầu như không có tài nguyên thiên nhiên, Singapore hiện chỉ sản xuất khoảng 10.
Lượng lương thực thực phẩm, trong khi phải nhập khẩu hơn 90% từ nước ngoài.
Nhận thức rõ thách thức về vấn đề này thì Singapore mới đây đã thúc đẩy mô hình từ trang trại đến bàn ăn.
Với việc triển khai hệ thống dán nhãn cho các khách sạn, nhà hàng sử dụng từ 15% các nguyên liệu thực phẩm.
Được nuôi trồng ngay trong nước. Mục tiêu là giúp Singapore bền vững hơn trước những rủi ro của chuỗi cung ứng toàn cầu.
Mời quý vị cùng chúng tôi đến với nội dung này trong.
Phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Đây là món bánh burger kẹp cá nổi tiếng của khu nghỉ dưỡng World Sentosa.
Điểm đặc biệt của món này là mọi nguyên liệu làm ra nó đều được nuôi trồng tại địa phương.
Từ cá cho đến các loại gia vị, rau thơm.
Người làm ra món ăn này là bếp trưởng Danny Fong.
Anh luôn tự mình hái các loại rau xanh trồng ngay ở sân sau của khu nghỉ dưỡng.
Lập tức chế biến và phục vụ thực khách, giúp họ trải nghiệm mô hình từ.

Dụng sản phẩm địa phương khiến món ăn ngon hơn.
Và đơn vị cung cấp cũng gửi nguyên liệu cho chúng tôi nhanh hơn so với việc phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Theo ban quản lý World Sentosa, việc khai thác các sản phẩm địa phương đã góp phần giúp các khách sạn.
Nhà hàng tại Singapore đối phó với sự gián đoạn chuỗi cung ứng trong thời kỳ đại dịch.
Chuỗi cung ứng thực phẩm rất dễ bị ảnh hưởng bởi sự gián đoạn toàn cầu.
Diễn biến địa chính trị, biến đổi khí hậu và biến động giá cả.
Những lo ngại này ngày càng làm rõ hơn tầm quan trọng của các sản phẩm có nguồn gốc địa phương.
vốn có sức chống chịu tốt hơn.
Chương trình dán nhãn từ trang trại đến bàn ăn được triển khai từ tháng 3 năm nay.
Dành cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực khách sạn, nhà hàng và dịch vụ ăn uống.
Sử dụng ít nhất 15% nguyên liệu, thực phẩm địa phương.
Tỷ lệ sản phẩm địa phương càng cao, xếp hạng sẽ càng cao.
Đây cũng là một phần trong sáng kiến 30 by 30 của Singapore.
Với mục tiêu đến năm 2030, tự cung tự cấp được 30% nhu cầu lương thực, thực phẩm.
Từ tập trung vào đa dạng hóa nguồn cung, gia tăng sản xuất trong nước.
Có các công ty địa phương sản xuất lương thực ở nước ngoài để xuất khẩu lại trong nước.
Cho đến khuyến khích nông dân sử dụng công nghệ để đạt sản lượng cao.
Thách thức lớn nhất mà chúng tôi phải đối mặt là làm sao để thu hút khách hàng.
Mua các sản phẩm có nguồn gốc địa phương.
Vấn đề không chỉ nằm ở giá cả, chúng tôi cần phải đưa ra những ý tưởng mới.
Làm sao vừa có thể khuyến khích nông dân trồng trọt, chăn nuôi.
Vừa thuyết phục thực khách lựa chọn các món ăn có nguồn gốc địa phương.
Các loại nông sản địa phương đều rất tươi ngon nhưng cũng dễ bị hư hỏng.
Và không thể lưu trữ trên các kệ hàng đến hàng tháng trời.
Vì vậy, để nông dân mở rộng quy mô canh tác, cần cho họ thấy được rằng.
Nhu cầu của người tiêu dùng đối với các sản phẩm của họ tăng cao.
Họ cần thấy được hiệu quả tài chính để gia tăng sản xuất.
Mô hình từ trang trại đến bàn ăn là cách để Singapore trở nên xanh hơn.
Và bền vững hơn với thực phẩm.
Nhưng không chỉ vậy, lợi ích trực tiếp đối với người tiêu dùng nước này.
Là họ có thể biết được chính xác nguồn gốc của thực phẩm.
Từ đó đưa ra lựa chọn sáng suốt về những gì họ ăn hàng ngày.